Omicron hiện là chủng virus corona nguy hiểm nhất do tốc độ lây lan nhanh đến chóng mặt và những bí ẩn xung quanh nó. Ở thời điểm hiện tại, Tổ chức Y tế Thế giới WHO đang phối hợp với đông đảo các nhà nghiên cứu trên thế giới để hiểu rõ hơn về Omicron. Và mới đây, giới chuyên gia đã nhận định siêu biến chủng Omicron có những đột biến rất hiếm gặp, khiến nó phát triển chống lại quy luật tự nhiên.
các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Lục lên tới 53. Trong một nghiên cứu công khai tuần trước, một đội ngũ nhà khoa học quốc tế tiếp tục công bố những khám phá mới về chủng này.
Họ phát hiện ra Omicron có 13 đột biến rất hiếm khi được tìm thấy ở các dòng virus corona khác.
Về mặt lý thuyết, các đột biến này lẽ ra phải gây hại cho Omicron.
Nhưng khi chúng kết hợp lại cùng nhau, chúng lại tạo ra một số đặc điểm có lợi cho Omicron.
Giờ đây các nhà nghiên cứu đang cố gắng tìm ra cách Omicron đi ngược lại các quy luật tiến hóa bình thường.
Và sử dụng những đột biến này để trở thành siêu biến chủng áp đảo toàn cầu trong thời gian ngắn.
Đột biến là một phần của virus corona.
Trong phần lớn năm 2020, các nhà khoa học nhận thấy rằng các virus SARS-CoV-2 có các đột biến.
Nhưng quá trình biến đổi diễn ra tương đối chậm cho tới cuối năm.
Sự xuất hiện của Alpha, Beta, Delta đã gây ra làn sóng bùng nổ toàn cầu.
Cuối năm 2021, Omicron xuất hiện với lượng đột biến tăng gấp đôi với các chủng khác.
Ngay sau khi Omicron xuất hiện, chuyên gia virus Debra Martin và các đồng nghiệp.
Đã phát hiện nó sở hữu một số.
Đột biến giống như Delta hay các chủng khác, cho thấy chúng đã sống sót qua quy trình chọn lọc tự nhiên.
Nhưng khi quan sát protein đột biến trên bề mặt của Omicron.
Các nhà khoa học phát hiện ra những đặc điểm khác biệt.
Phần gai của Omicron có 30 đột biến, trong đó 13 đột biến được mô tả là rất hiếm gặp.
Ở các virus corona khác.
Một số thậm chí chưa bao giờ xuất hiện trong hàng triệu mẫu virus SARS-CoV-2.
Do các nhà khoa học giải trình tự gen trong 2 năm qua.
Nếu một đột biến được xem là có lợi cho virus.
Hoặc trung tính thì nó thường sẽ xuất hiện nhiều trong các mẫu gen được giải trình tự.
Tuy nhiên, nếu nó hiếm khi xuất hiện, đó là dấu hiệu nó có thể gây hại cho virus.
Ngăn virus nhân lên, vì vậy nó mới không xuất hiện nhiều.
Tuy nhiên, Omicron lại đi ngược lại logic này.
Theo nghiên cứu, 13 đột biến lạ nếu đứng riêng rẽ có thể gây hại cho virus.
Nhưng chúng lại tạo thành ra ba cụm.
Mỗi cụm thay đổi một phần nhỏ của protein.
Và mỗi cụm đều đóng vai trò trong việc tạo ra đặc tính khác biệt của Omicron.
Hai cụm trong số đó.
Khiến cho kháng thể con người khó bám vào virus và đẩy nó ra khỏi tế bào.
Vì vậy, Omicron có khả năng lây lan nhanh.
Ngay cả khi con người có kháng thể từ tiêm chủng hoặc từ việc mắc bệnh trước đó.
Omicron đã biến 13 đột biến bất lợi thành các có lợi dường như nhờ vào những điều kiện bất thường.
Một khả năng được nêu ra là Omicron có thể được ươm một thời gian dài trong cơ thể người.
Có hệ miễn dịch đặc biệt suy yếu, ví dụ bệnh nhân có HIV.
Người bị suy giảm miễn dịch không tạo ra nhiều kháng thể.
Nên virus tồn tại thời gian dài trong cơ thể và nhân lên trong thời gian đó.
Làm gia tăng rủi ro sản sinh đột biến.
Trong kịch bản này, cơ thể cá nhân đó trở thành vườn ươm của Omicron.
Cho đến nay, biến chủng Omicron vẫn đang là một bí ẩn trong giới khoa học và y tế.
Từng nghiên cứu mới bóc tách được, nó đều sẽ trở thành chìa khóa quan trọng.
Cho cánh cửa dẫn đến phương pháp điều trị và phòng tránh hiệu quả nhất biến chủng này.
Song sau Omicron còn xuất hiện biến chủng nào khác hay không?
Vẫn là một câu hỏi còn bỏ ngỏ.
Và chúng ta vẫn luôn phải nêu cao cảnh giác với virus corona trong tình hình mới.